Thủ tướng Anh Boris Johnson đã bác yêu cầu cho phép chính quyền vùng Scotland quyền hạn tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân khác về vấn đề độc lập cho vùng lãnh thổ thuộc Vương quốc Anh này.
Trong thư gửi Thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon, Thủ tướng Johnson nhấn mạnh chính đảng lãnh đạo dân tộc Scotland đã đồng ý cuộc trưng cầu dân ý năm 2014 tại vùng Scotland là cuộc bỏ phiếu chỉ diễn ra một lần trong một thế hệ.
Kết quả năm đó cho thấy đa phần người dân vùng này muốn ở lại Anh. Thủ tướng Anh cũng khẳng định chính quyền trung ương sẽ tiếp tục tôn trọng quyết định của người dân Scotland và cam kết mà chính quyền vùng đã đưa ra trước người dân.
Trong khi đó, Thủ hiến Sturgeon cho rằng kết quả trưng cầu ý dân về Brexit năm 2016 là minh chứng cho phép người Scotland có thể bỏ phiếu thêm lần nữa về việc độc lập với Anh.